Hàng năm tại một số xã ven biển thuộc huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau thường có nhiều diện tích đất bị mất đi do triều cường và những con sóng đánh sập.
Tuy nhiên, sự sống đang dần trở lại khi các địa phương này ứng dụng giải pháp kè ngầm tạo bãi, bước đầu mang lại hiệu quả khả thi.
Dự án xây dựng kè ly tâm tạo bãi được chia làm ba giai đoạn.
Giai đoạn 1 xây dựng 940 m, nguồn vốn 30 tỷ đồng, được thực hiện vào năm 2010.
Giai đoạn 2 xây dựng hoàn thành 250 m, nguồn vốn 11 tỷ đồng. Hiện đang triển khai giai đoạn 3, chiều dài 530 m, nguồn vốn 20 tỷ đồng nhằm bảo vệ khu dân cư ấp Lưu Hoa Thanh.
Theo kế hoạch, tỉnh Cà Mau sẽ triển khai thi công thêm giai đoạn 4 từ nay đến năm 2018, chiều dài 1.400 m và dự kiến sau năm 2018 sẽ triển khai xây dựng thêm 1.100 m bờ kè.
Kè được xây dựng cách bờ biển từ 50 đến 100 mét, ở những nơi không còn đai rừng phòng hộ.
Sở Nông nghiệp mạnh dạn đề xuất chọn cái giải pháp kè kiên cố bằng hai cái hàng cọc ly tâm ở hai bên và cánh giữa là bỏ đá vào.
Ở trên đỉnh đầu là có dằn đà dọc đà ngang, thì qua 4-5 năm bắt đầu triển khai lại cọc ly tâm này thì cái hiệu quả của cái tuyến đê, cái sạt lở nâng lên rất rõ rệt.
Trên thực tế đó thì tỉnh Cà Mau cũng đã thí nghiệm.
trên thực tế tỉnh cà mau cũng đã thí nghiệm
Với hơn 1.600 khẩu, kè đưa vào sử dụng, phù sa bồi lắng rất nhanh đã tạo nên những bãi bồi, trong đó cây mắm, cây đước phát triển rất tốt.
Từ đây, người dân sinh sống bên trong các tuyến bờ kè sẽ an tâm hơn, không còn phải phập phồng lo sợ thủy triều lên cao hay những con sóng đánh trôi diện tích đất của mình.